Công an tỉnh Tiền Giang vừa bắt tạm giam 4 tháng đối với Phan Thị Thanh Nhã.
Trú tại thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang để điều tra làm rõ và xử lý về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Vào cuối năm 2018, Phan Thị Thanh Nhã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Theo dõi nhiều bài viết của các đối tượng trong và ngoài nước có nội dung chống phá nhà nước Việt Nam.
Cuối năm 2019, Nhã tham gia tổ chức phản động lưu vong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Nhã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải chia sẻ 25 bài viết, video có nội dung xuyên tạc.
Bịa đặt, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam và kêu gọi người dân tham gia tổ chức phản động lưu vong.
Tháng 4 năm ngoái, Công an thị xã Cai Lậy xử phạt vi phạm hành chính đối với Phan Thị Thanh Nhã.
Về hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà vẫn tiếp tục hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Công an tỉnh Tiền Giang đã nhiều lần giáo dục nhưng Phan Thị Thanh Nhã vẫn không từ bỏ mà còn có thái độ thách thức chống đối.
Cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phan Thị Thanh Nhã.
Liên quan đến việc điều tra sai phạm trong kiểm định phương tiện cơ giới đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận vừa bắt tạm giam giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502G.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Ninh Thuận tiến hành khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Lê Tự Trị, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502G về hành vi nhận hối lộ.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh về hành vi đưa hối lộ.
Từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2022, Lê Tự Trị đã cấu kết, móc nối, thỏa thuận nhận tiền của Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh.
Để can thiệp chỉnh sửa thông số kỹ thuật nâng chiều cao tải trọng đối với các xe ô tô trên chương trình theo dõi từ xa của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhằm giúp cho các chủ xe có thể đăng kiểm sai quy trình.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, bắt 4 đối tượng, thu giữ khoảng 1 kg ma túy.
Qua trao đổi nghiệp vụ giữa phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Hồ Chí Minh về việc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh có nhóm đối tượng hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với khối lượng lớn nên lập án đấu tranh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp đã bắt được 4 đối tượng là Nguyễn Quang Huy, Phạm Văn Lộc, Nguyễn Văn Khánh và Nguyễn Thành Được.
Để điều tra về các hành vi mua bán và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, Công an thành phố, Công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội vừa triệt phá băng nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách mạo danh ngân hàng Techcombank chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng của nhiều bị hại.
Sử dụng các tài khoản giả đăng các bài viết trên mạng xã hội Facebook giả danh ngân hàng cùng những lời mời chào hấp dẫn.
Như cho vay lãi suất thấp, không cần xác minh, giải ngân trong ngày, các đối tượng đã lừa đảo hơn 100 bị hại với số tiền chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng. Các đối tượng sẽ hướng dẫn các người bị hại kết bạn Zalo với những cái số sim rác mà chúng.
Kính thưa quý vị, báo chí cần hài hòa thông tin giữa xây và chống, tăng cường truyền thông, truyền cảm hứng để người dân, cán bộ, công chức chia sẻ khó khăn, thách thức trong xây dựng phát triển thành phố.
Đây là một trong những nội dung được nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết công tác báo chí xuất bản năm 2022 diễn ra vào sáng nay ngày 17 tháng 3.
Tại hội nghị, ông Nguyễn Văn Hiếu, Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định, hoạt động báo chí xuất bản trên địa bàn trong năm 2022 có nhiều khởi sắc.
Tích cực vào sự phát triển chung của thành phố. Dù vậy, các bài viết về thành tựu trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị còn ít, vì sắp xếp ở một số cơ quan báo chí mới chỉ dừng lại ở mức cơ học.
Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng còn nhiều việc phải làm để nâng cao chất lượng hoạt động của các cơ quan báo chí xuất bản, nhất là chuyển đổi số, đầu tư cơ sở vật chất, chất lượng nguồn nhân lực, đổi mới cơ chế đặt hàng của Thành phố Hồ Chí Minh với các cơ quan thông tin truyền thông.
Về nhiệm vụ năm 2023, ông Nguyễn Văn Hiếu đề nghị các cơ quan báo chí bám sát chủ đề 5, Nghị quyết 31 của Bộ Chính trị về phương hướng nhiệm vụ phát triển Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 và nghị quyết thay thế nghị quyết 54/2017 để đa dạng hình thức tuyên truyền, tạo sự đồng thuận không chỉ tại thành phố mà còn các bộ ngành trung ương.
Ngoài ra, Phó Bí thư Thành ủy thành phố mong muốn báo chí cùng tham gia xây dựng hình ảnh tích cực của đội ngũ cán bộ công chức, đồng thời đề nghị thúc đẩy chuyển đổi số để định hướng thông tin trên không gian mạng, truyền thông đúng định hướng, khắc phục tình trạng xa rời tôn chỉ, mục đích.
Liên quan đến thông tin nhóm tiếp viên hàng không Vietnam Airlines mang ma túy và thuốc lắc từ Pháp về Việt Nam trên chuyến bay VN10 bị bắt giữ tại sân bay Tân Sơn Nhất, Cục Hàng không cho biết đã yêu cầu hãng hàng không và cảng vụ hàng không miền Nam báo cáo.

Năm 2022, ông Chín có nhu cầu muốn nâng khống công suất máy tàu cá từ 300 mã lực lên 450 mã lực để nhằm nhận được hỗ trợ của Thủ tướng Chính phủ trong việc khuyến khích, hỗ trợ khai thác nuôi trồng hải sản.

Đối tượng lừa đảo. Ngoài ra thì bước đầu lực lượng chức năng xác định các điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Tiền Giang cho vay cầm cố tài sản với mức lãi suất phải trả là 7,5% một tháng, nhưng đối phó với cơ quan chức năng bằng cách chia thành mức lãi suất nhỏ và đề ra nhiều loại thuế phí khác nhau.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng sử dụng trái phép chất kích thích, bóng cười, shisha được diễn ra công khai, phổ biến tại các quán bar, bắp, quán nhậu trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố Đà Nẵng, Công an quận Sơn Trà đã triển khai lực lượng ra quân đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến shisha và bóng cười, không để tình trạng này tiếp diễn trên địa bàn.
Một buổi kiểm tra đột xuất của công an quận Sơn Trà tại một nhà hàng kinh doanh ăn uống tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, lực lượng chức năng đã thu giữ 3 bình khí cười N2O cỡ lớn, hàng chục vỏ bóng cao su cùng nhiều dụng cụ để sử dụng shisha.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở.
chủ cơ sở không giải trình được nguồn gốc xuất xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này

chủ cơ sở không giải trình được nguồn gốc xuất xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của số hàng này lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ của
Cắt giảm nhân sự, điều chỉnh lại chiến lược kinh doanh để tối ưu chi phí, tập trung nguồn lực để hoàn thiện các dự án.
Năm 2022 là năm đầu tiên mà giá trị xuất khẩu của ngành nông nghiệp là vượt mốc 53 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 10% so với năm 2021.
Nhưng các chuyên gia kinh tế dự báo năm nay thì ngành nông sản sẽ phải đối mặt với rất nhiều những thách thức và việc lạm phát của các nước châu Âu tăng cao, người dân thắt chặt chi tiêu.
Được đánh giá là mặt hàng thiết yếu, ít bị ảnh hưởng dù thị trường có biến động.
Thế nhưng các mặt hàng rau củ quả trái cây của Việt Nam ghi nhận mức tăng trưởng không đồng đều ở các thị trường.
Theo đó, chi phí logistics đang đè nặng doanh nghiệp với hàng nông sản không thể di chuyển được bằng đường biển.
Mà chủ yếu bằng đường hàng không, khiến giá sản phẩm cũng phải tăng thêm khoảng 10%.
Trong khi đó, lạm phát tại nhiều thị trường xuất khẩu lớn đang có xu hướng tăng, sẽ khiến nhu cầu tiêu thụ nông sản Việt có nguy cơ giảm. Hiện nay đó là cái lạm phát nó đang tăng ở ở thị trường châu Âu là mạnh nhất.
Nhưng mà nó cũng ảnh hưởng ít nhiều đến các thị trường khác như là đặc biệt là thị trường Mỹ. Đó, nhưng mà đối với là mặt hàng của tôi, theo chúng tôi thấy hiện nay á, thì cái sức mua là cũng chưa giảm, tại vì những mặt hàng trái cây hay những mặt hàng nông sản là một trong những mặt hàng thiết yếu cho hàng ngày, bởi vậy nên sức mua chưa giảm. Nhưng mà đối với là những mặt hàng khác là chúng tôi thấy đó có một cái chiều hướng thị trường nó giảm, sụt giảm rồi. Năm 2023, bối cảnh tình hình thế giới có nhiều tác động, ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu các mặt hàng nông sản.
Đó là lạm phát tiếp tục tăng cao ở Mỹ, châu Âu và nhiều nước trên thế giới.
Đứt gãy chuỗi cung ứng sản xuất, nguy cơ mất ổn định an ninh năng lượng, an ninh lương thực.
Bên cạnh đó, những biến động từ thị trường như chi phí nguyên liệu, giá nhiên liệu, logistics.
Lại một lần nữa đưa các doanh nghiệp Việt vào tình thế lao đao. Các chi phí nguyên liệu đầu vào cũng ảnh hưởng rất là nhiều tới cái hoạt động xuất khẩu của tập đoàn nói chung. Tôi nghĩ không chỉ riêng tập đoàn nguyên liệu thực phẩm Á Châu mà tất cả các
Ty trong ngành cũng đều bị ảnh hưởng bởi những yếu tố này. Trong bối cảnh lạm phát toàn cầu, đơn hàng sụt giảm, rau quả là một trong số ít mặt hàng nông sản chính có sự tăng trưởng ngay từ đầu năm. Tuy nhiên, các doanh nghiệp cần hết sức linh hoạt, nhạy bén trong việc nghiên cứu thông tin về thị trường.
Chủ động đáp ứng các tiêu chuẩn ngày càng khắt khe.
Của thị trường nhập khẩu.
để tăng giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản trong năm hai nghìn hai mươi
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đưa ra nhiều giải pháp cụ thể.
Trong đó, đối với các nhóm sản phẩm chủ lực với sản phẩm trồng trọt.
Toàn ngành sẽ tập trung tổ chức xúc tiến thương mại.
Quảng bá cho những sản phẩm đã được cấp phép tiếp cận thị trường xuất khẩu trong năm 2022. Song song đó là việc tiếp tục đàm phán để thúc đẩy mở cửa thị trường cho các sản phẩm trồng trọt. Thưa quý vị, mặc dù nền kinh tế nói chung đang có dấu hiệu phục hồi nhanh.
song song đó là việc tiếp tục đàm phán để thúc đẩy mở cửa thị trường cho các sản phẩm trồng trọt